Nhận được tin báo của quần chúng, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Sông Hinh phối hợp hạt kiểm lâm Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Mới đây đã tổ chức truy đuổi một xe tải số lượng lớn gỗ trái phép trên tuyến quốc lộ 29.
Theo hướng từ thị trấn Hai Riêng, huyện Sông Hinh về thành phố Tuy Hòa.
Phát hiện bị truy đuổi, tài xế xe tải đã cho xe chạy hết tốc độ, vừa điều khiển thùng xe ben đổ gỗ xuống đường.
Nhằm ngăn cản lực lượng chức năng rồi bỏ trốn.
Tại hiện trường từ km 66 + 700 đến km 66 + 500 trên tuyến quốc lộ 29 đoạn qua xã Sơn Giang, huyện Sông Hinh.
Lực lượng chức năng đã thu gom 19 lóng gỗ hộp từ nhóm 5 đến nhóm 7 với khối lượng 6,6 m khối.
Số lượng gỗ quá lớn lại nằm rải rác trên đường, hạt kiểm lâm huyện Sông Hinh phải huy động người dân.
Tại chỗ dọn dẹp, đưa gỗ vào lề đường để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện lưu thông trên tuyến đường này.
Hiện toàn bộ số gỗ nói trên đang được tạm giữ tại trạm kiểm lâm xã Sơn Giang để điều tra xử lý.